Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam vừa vận động thành công đối tượng Đinh Ánh Dương sinh năm 2001.
Trú tại thôn Thượng Châu, xã Hợp Lý, huyện Lý Nhân, phạm tội giết người, ra đầu thú tại cơ quan công an.
Trước đó vào đêm ngày 13 tháng 1 năm 2021, do mâu thuẫn cá nhân, Đinh Ánh Dương cùng đồng bọn đã sử dụng hung khí.
Đâm một thanh niên trú tại thôn Đồng Phú, xã Nguyên Lý, huyện Lý Nhân, hậu quả làm nạn nhân bị tử vong.
Ngay sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Tại cơ quan công an, Dương khai nhận thời gian qua đã bỏ trốn vào tp hcm.
Sau khi được lực lượng công an tỉnh tuyên truyền vận động, Dương đã nhận thức được lỗi lầm của mình và ra đầu thú.